Câu chuyện về mạng lưới giao thông tĩnh tại các thành phố lớn ở nước ta hiện nay luôn là chủ đề nóng.
Khi mà số lượng xe ngày một gia tăng, nhưng không gian đỗ xe thì lại không hề thay đổi.
Bên cạnh đó, các chủ đầu tư cũng không mấy mặn mà với các dự án kiểu này.
Bởi một phần vì suất đầu tư lớn, phần nữa là vì vấn đề làm sao để hài hòa được lợi ích của chủ đầu tư.
Vẫn đang là thách thức đối với thành phố Hà Nội khi kêu gọi xã hội hóa đầu tư xây dựng loại công trình này.
Thành phố Hà Nội đã kêu gọi 4 dự án đầu tư xây dựng bãi đỗ xe.
Nhưng mới có hai nhà đầu tư đăng ký vào cùng một dự án, cho thấy sức hấp dẫn về các công trình này chưa cao.
Trong khi số lượng ô tô đang ngày một gia tăng, còn diện tích, quỹ đất dành cho bãi đỗ xe nội thành thì vẫn quá eo hẹp.
Chỉ đáp ứng được 10% nhu cầu của người dân, 90% còn lại được người dân tự tìm cách giải quyết.
Như vậy có thể thấy, việc đầu tư xây dựng bãi đỗ xe rõ ràng không lo ế khách.
Nhưng kỳ lạ ở chỗ là việc kêu gọi xã hội hóa đầu tư vào xây dựng các bãi đỗ xe trong thời gian qua không hề đạt hiệu quả. Chi phí bỏ ra thì khá lớn khi mà xây một cái bãi đỗ xe ngầm 5-6 tầng dưới mặt đất chứa được hàng nghìn chiếc xe là cái chi phí rất là lớn. Nhưng mà cái thu bù lại thì nó lại không được cân đối như vậy.
Đưa lên cái tính toán về kinh tế thì phải mất mấy chục năm mới hoàn vốn được.
Đó là một cái khoản vốn thì lớn mà ngâm thì lâu, cho nên nhà đầu tư không mặn mà là điều cũng dễ hiểu.
Hiện nay, việc quản lý bãi đỗ xe nổi và thô sơ rất thoáng, chỉ cần căng dây kẻ vạch là thành bãi đỗ xe.
Điều này đồng nghĩa với việc nếu đầu tư kinh doanh bãi đạt tiêu chuẩn sẽ giảm tính cạnh tranh.
Và đây cũng là lý do khiến các chủ đầu tư bằng một cách nào đó để tạo ra lý do hợp lệ nhằm chuyển đổi mục đích sử dụng.
Thay vì xây dựng bãi đỗ xe, các nhà đầu tư chuyển sang xây dựng các công trình khác với những lợi ích và mục tiêu khác nhau.

điều này đồng nghĩa với việc nếu đầu tư kinh doanh bãi đỗ xe các nhà đầu tư chuyển sang xây dựng các công trình khác với những lợi ích và mục tiêu khác nhau